Đại dịch COVID-19 ảnh hưởng nặng nề tới ngành công nghiệp truyền thông.
Nhiều tòa soạn bị sụt giảm 50% doanh thu và có thể còn tiếp tục nhiều hơn thế nữa.
Làm thế nào để phát triển nguồn thu báo chí chính là nội dung của diễn đàn tổng biên tập do báo.
Nhà báo và Công luận tổ chức tại Hà Nội.
Tại diễn đàn, đại diện của nhiều tờ báo nhận định khó khăn về nguồn thu đang là bài toán nan giải.
Đặc biệt là với những cơ quan báo chí tự chủ về tài chính.
Đại dịch Covid-19 càng khiến bài toán phát triển nguồn thu của báo chí trở nên cấp bách hơn trước.
Để quảng cáo, nguồn thu chính của các cơ quan báo chí ngày càng thu hút được đối tác.
Thì sự cạnh tranh lành mạnh để thay đổi và phát triển là cần thiết.

bên cạnh những đề xuất thực hiện thu phí nội dung đối với đọc giả

đại dịch covid mười chín càng khiến bài toán phát triển nguồn thu của báo chí trở nên cấp bách hơn trước
Biểu kiến nghị chính phủ địa phương cùng các cơ quan chức năng có những chính sách cụ thể minh bạch.
Mặc dù chúng ta là đơn vị sự nghiệp công lập, làm nhiệm vụ chính trị.
Nhưng mà về cơ chế tài chính không khác gì doanh nghiệp cả.
Cho nên là nó không có những cái hướng dẫn rất cụ thể cho cái đơn vị sự nghiệp báo chí.
Cho nên là chúng tôi thấy rằng đây là một cái hành lang pháp lý rất là chưa đầy đủ cho cái đơn vị sự nghiệp báo chí.
Cũng tại diễn đàn lần này, nhiều ý kiến cũng đề nghị siết chặt vấn đề bản quyền sản phẩm báo chí.
Tránh tình trạng các cơ quan lấy tin bài của các báo khác mà không có sự cho phép nhằm trục lợi.